Khẩu khí tự nhiên hóa lỏng từ Hoa Kỳ và những bước đi của Việt Nam nhằm nâng cao khả năng sản xuất năng lượng mặt trời với sự hỗ trợ của Hoa Kỳ. Hai nhà lãnh đạo khẳng định cam kết chung làm sâu sắc hơn nữa hợp tác quốc phòng và quyết tâm chung đối với các thách thức an ninh khu vực.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cảm ơn chính phủ Hoa Kỳ đã chuyển giao một tàu tuần tra bờ biển lớp Hamilton.
Giúp nâng cao năng lực bảo đảm an ninh hàng hải và thực thi pháp luật của Việt Nam.
Hai nhà lãnh đạo hoan nghênh kế hoạch về việc một tàu sân bay Hoa Kỳ lần đầu tiên thăm một cảng của Việt Nam trong năm 2019.
Hai bên khẳng định kế hoạch hành động về hợp tác quốc phòng Việt Nam Hoa Kỳ giai đoạn từ năm 2018 đến năm hai nghìn hai mươi.
Nhằm thực thi bản ghi nhớ về tăng cường hợp tác quốc phòng song phương năm 2011 và tuyên bố tầm nhìn chung về quan hệ quốc phòng năm hai nghìn mười.
Qua đó thắt chặt quan hệ quốc phòng song phương trong các lĩnh vực an ninh hàng hải, hỗ trợ nhân đạo và cứu trợ thảm họa.
Các hoạt động gìn giữ hòa bình và khắc phục hậu quả chiến tranh.
Trên tinh thần đó, hai nhà lãnh đạo hoan nghênh Bộ trưởng Quốc phòng.
Hoa Kỳ sớm thăm Việt Nam.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh hai nước sẽ làm sâu sắc hơn và từng bước mở rộng hợp tác an ninh tình báo.
Tăng cường trao đổi thông tin và huấn luyện chung trong các vấn đề cùng quan tâm.
Hai bên tỏ ý định thắt chặt hợp tác về an ninh mạng thông qua việc tăng cường trao đổi đoàn và chia sẻ thông tin.
Nhằm thúc đẩy một không gian mạng mở và an toàn.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ sự quan tâm về việc phối hợp chặt chẽ hơn với Hoa Kỳ.
Trong bảo đảm an toàn, an ninh hàng không và chống khủng bố.
Hai nhà lãnh đạo tái khẳng định tầm quan trọng của việc tiếp tục hợp tác để khắc phục các hậu quả chiến tranh.
Trên tinh thần đó, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao đóng góp của Hoa Kỳ đối với việc tẩy độc thành công sân bay Đà Nẵng.
Và hoan nghênh việc Hoa Kỳ cam kết tiếp tục đóng góp để tẩy độc sân bay Biên Hòa.
Chủ tịch nước hoan nghênh Hoa Kỳ cung cấp thêm sự hỗ trợ cho người khuyết tật.
Tổng thống Donald Trump đánh giá cao Việt Nam tiếp tục hợp tác đầy đủ với Hoa Kỳ.
Trong việc tìm kiếm quân nhân Hoa Kỳ mất tích trong chiến tranh.
Và cam kết sẽ hợp tác với Việt Nam trong nỗ lực tìm kiếm tin tức của bộ đội Việt Nam bị mất tích trong chiến tranh.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định ủng hộ việc tăng cường quan hệ giữa nhân dân hai nước.
Qua đó làm sâu sắc thêm sự hiểu biết lẫn nhau, hợp tác và tình hữu nghị giữa hai dân tộc.
Cụ thể, thông qua trao đổi chuyên môn và khoa học, việc đưa trường đại học Fulbright Việt Nam vào hoạt động.
Các khoản trợ cấp với tổng trị giá 500.000 đô la Mỹ dành cho cựu sinh viên của Quỹ Giáo dục Việt Nam.
Và việc những tình nguyện viên đầu tiên thuộc chương trình Hòa bình có mặt tại Việt Nam.
Tổng thống Donald Trump và Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh hai bên trao đổi biên bản thảo luận.
Về ý định dành cho Hoa Kỳ lô đất D30 tại Hà Nội thuê để xây mới Đại sứ quán Hoa Kỳ.
Phù hợp với luật pháp mỗi nước.
Tổng thống Donald Trump tái khẳng định Hoa Kỳ sẽ hỗ trợ để Việt Nam có được các cơ sở vật chất ngoại giao.
Và lãnh sự tốt hơn tại Hoa Kỳ.
Lãnh đạo hai nước ghi nhận tầm quan trọng của việc bảo đảm và thúc đẩy quyền con người.
Lãnh đạo hai nước thảo luận và hoan nghênh các sáng kiến nhằm duy trì hòa bình.
Ổn định và thúc đẩy hợp tác và phát triển tại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Hai bên ghi nhận vai trò trung tâm của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN tại khu vực.
Và cam kết tôn trọng, hỗ trợ sự đoàn kết và vai trò trung tâm của ASEAN trong cấu trúc khu vực đang định hình.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ sự ủng hộ ASEAN đóng một vai trò lớn hơn trong ứng phó với các vấn đề an ninh truyền thống.
Và phi truyền thống ở khu vực, bao gồm khủng bố, các tình huống khủng hoảng thiên nhiên và nhân đạo.
Nạn buôn bán ma túy và các tổ chức tội phạm xuyên quốc gia.
Hai bên cam kết làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược Hoa Kỳ ASEAN trên cơ sở các nguyên tắc nêu.
Trong tuyên bố Sunnyland 2000.
Hai nhà lãnh đạo hoan nghênh kỷ niệm 50 năm thành lập ASEAN và 40 năm thiết lập quan hệ Hoa Kỳ ASEAN.
Và trông đợi những hoạt động kỷ niệm sắp tới, bao gồm hội nghị cấp cao kỷ niệm quan hệ Hoa Kỳ ASEAN.
Tại Manila ngày 13 tháng 11 năm 2015.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ quan ngại sâu sắc về các chương trình và vụ thử hạt nhân và tên lửa đạn đạo.
Của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
và đe dọa hòa bình và an ninh quốc tế.
Hai bên hối thúc tất cả các nước thực hiện đầy đủ và nghiêm túc tất cả những nghị quyết liên quan.
Của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và nhất trí làm sâu sắc hơn hợp tác song phương.
Để đảm bảo thực thi hiệu quả những nghị quyết này.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí về tầm quan trọng của việc phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên một cách hòa bình.
Lãnh đạo hai nước nhấn mạnh tầm quan trọng chiến lược của quyền được tiếp cận tự do.
Và mở khu vực Biển Đông đối với cộng đồng quốc tế.
Tầm quan trọng của việc duy trì thương mại hợp pháp không bị cản trở.
Và sự cần thiết phải tôn trọng tự do hàng hải, hàng không và các hình thức sử dụng biển hợp pháp khác.
Hai bên tái khẳng định lập trường về Biển Đông được nêu trong các tuyên bố chung Việt Nam Hoa Kỳ.
Và Hoa Kỳ ASEAN trước đây, bao gồm việc kêu gọi các bên không có những hành động làm leo thang căng thẳng.
Quân sự hóa các cấu trúc đang tranh chấp và hạn chế một cách phi pháp các quyền tự do trên biển.
Tái khẳng định cam kết chung đối với việc giải quyết hòa bình và tranh chấp.
Bao gồm việc tôn trọng đầy đủ các tiến trình ngoại giao và pháp lý.
Lãnh đạo hai nước kêu gọi thực thi đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về ứng xử các bên ở Biển Đông DOC.
Và sớm hoàn tất một bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC hiệu quả, có tính ràng buộc về mặt pháp lý.
Hai bên cũng kêu gọi tất cả các bên yêu sách ở Biển Đông làm rõ và thực thi những yêu sách hàng hải của mình.
Phù hợp với luật pháp quốc tế như được phản ánh trong Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Và thực hiện một cách thiện trí những trách nhiệm pháp lý quốc tế của mình trong quá trình quản lý và giải quyết tranh chấp.
Hai nhà lãnh đạo ghi nhận, với tư cách một đối tác của Ủy ban Mekong MRC và một thành viên sáng lập của sáng kiến hạ nguồn sông Mekong.
Hoa Kỳ ủng hộ những nỗ lực của các nước hạ nguồn sông Mekong nhằm quản lý một cách bền vững các nguồn nước và tài nguyên môi trường ở khu vực.
Phục vụ lợi ích của tất cả các nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận vai trò đi đầu của Hoa Kỳ trong giảm thiểu phát thải khí carbon trên toàn cầu và sáng tạo công nghệ năng lượng sạch.
Bản tin xin được tiếp tục những thông tin đáng chú ý khác.
Chiều nay 12 tháng 11, chuyên cơ chở Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Việt Nam đã tới sân bay quốc tế Clark Pampanga của Philippines.
Bắt đầu chuyến tham dự.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 31 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Đón đoàn tại sân bay, về phía Philippines có cố vấn an ninh quốc gia của Tổng thống Philippines.
Quan chức Bộ Ngoại giao Philippines.
Về phía Việt Nam có Đại sứ Việt Nam tại Philippines Lý Quốc Tuấn, các cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Philippines.
Trong chuyến công du lần này, từ ngày 12 tháng 11 đến ngày 14 tháng 11, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Và đoàn đại biểu Việt Nam sẽ tham dự hội nghị cấp cao ASEAN 31.
Và các hội nghị cấp cao ASEAN cộng 3 với Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc lần thứ 20.
Cấp cao ASEAN cộng một với Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Hoa Kỳ, Canada, Liên minh châu Âu.
Liên Hợp Quốc và Hội nghị cấp cao Đông Á lần thứ 12 tại Manila của Philippines.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ tham dự hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản lần thứ 9.
Và hội nghị các nhà lãnh đạo Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Đây là sự kiện quan trọng nhất trong năm của ASEAN với sự tham gia của lãnh đạo 10 nước ASEAN.
Và các đối tác đều là các nước lớn, các tổ chức ở khu vực và quốc tế quan trọng.
Chiều tối nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân hoan nghênh Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình và đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Trung Quốc thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Chúc mừng Trung Quốc tổ chức thành công Đại hội 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc, sự kiện hết sức quan trọng trong đời sống chính trị của Trung Quốc. Chủ tịch Quốc hội khẳng định.

chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân hoan nghênh tổng bí thư chủ tịch nước tập cận bình
Hai nước đều có nhu cầu duy trì môi trường hòa bình, ổn định để tiến hành công cuộc đổi mới và cải cách mở cửa.
Xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa do dân và vì dân.
Hai bên cần triển khai thực hiện tốt nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Thúc đẩy mạnh mẽ, tạo chuyển biến tích cực, nâng cao hiệu quả hợp tác trên các lĩnh vực.
Xây dựng nền tảng vững chắc cho phát triển quan hệ hai nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình bày tỏ vui mừng thăm lại Quốc hội Việt Nam.
Chia sẻ về những ấn tượng tốt đẹp khi thăm và phát biểu trước Quốc hội Việt Nam năm 2000.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình khẳng định Đảng và Nhà nước Trung Quốc luôn coi trọng.
Việc phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Trung Việt theo phương châm láng giềng hữu nghị.
Hợp tác toàn diện, ổn định lâu dài, hướng tới tương lai và tinh thần láng giềng tốt, bạn bè tốt.
Đồng chí tốt, đối tác tốt.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình cũng đánh giá cao vai trò và ý nghĩa của việc tăng cường.
Giao lưu, hợp tác giữa Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc Trung Quốc và Quốc hội Việt Nam.
Nhấn mạnh đây là yếu tố quan trọng của quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Việt.
Hôm nay, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã lên đường sang thủ đô Manila.
Bắt đầu chuyến thăm Philippines.
Để tham dự hội nghị cấp cao Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN Ấn Độ lần thứ 15.
Và Hội nghị cấp cao Đông Á lần thứ 12.
Chuyến công du kéo dài 3 ngày này của Thủ tướng Modi thể hiện cam kết của New Delhi.
Trong việc tăng cường quan hệ không chỉ với Philippines.
Mà còn với các nước thành viên trong ASEAN và khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi bày tỏ tin tưởng chuyến thăm Philippines lần này.
Sẽ mang lại lực đẩy mới cho quan hệ song phương giữa hai nước.
Tăng cường hơn nữa các cột trụ chính trị, an ninh, kinh tế và văn hóa xã hội giữa Ấn Độ và ASEAN.
Bên cạnh đó, ông Modi bày tỏ trông đợi cuộc gặp song phương với Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte.
Và sẽ có các cuộc gặp với nhà lãnh đạo tham gia các hội nghị cấp cao.
Theo giới quan sát, vấn đề thúc đẩy thương mại và kết nối là những ưu tiên chủ chốt trong chuyến thăm lần này.
Cho thấy cam kết của Ấn Độ muốn tăng cường quan hệ với các nước thành viên ASEAN.
Và đối với khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Tại hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC lần thứ 25 vừa kết thúc.
Tổng thống Nga Vladimir Putin mong muốn xây dựng một mối quan hệ hài hòa với Mỹ.
Không chỉ trong các hoạt động kinh tế mà còn trong lĩnh vực an ninh.
Phát biểu trong cuộc họp báo sau khi kết thúc hội nghị APEC, Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố.
Trong quan hệ với Mỹ, Nga sẵn sàng khép lại quá khứ hướng tới tương lai.
Giải quyết các vấn đề có lợi cho nhân dân hai nước.
Theo ông Putin, Nga và Mỹ có nhiều vấn đề có thể thỏa hiệp.
Như Hiệp ước cắt giảm và hạn chế vũ khí tấn công chiến lược, cuộc chiến chống khủng bố.
Đề cập đến vấn đề Syri, Tổng thống Nga cho biết.
Ông và Tổng thống Mỹ đã thống nhất về tuyên bố chung trong cuộc chiến chống khủng bố ở Syri.
Văn kiện này khẳng định một số nguyên tắc cơ bản, đó là hai nước chung tay tiếp tục cuộc chiến chống khủng bố.
Khẳng định sự toàn vẹn lãnh thổ và chủ quyền của Syri.
Giải quyết vấn đề Syri bằng chính trị dưới sự bảo trợ của Liên Hợp Quốc sau khi quét sạch lực lượng khủng bố.